Tại hội nghị trực tuyến tại hơn 100 điểm cầu trên toàn quốc, tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 28 NQTVK của Bộ Chính trị khóa 10.
Về tiếp tục xây dựng các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và các cấp các ngành địa phương trong 10 năm qua.
Đã quán triệt thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị khóa 10.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá trong 10 năm qua, các cấp, các ngành từ trung ương tới địa phương.
Đã lãnh đạo chỉ đạo xây dựng chương trình, kế hoạch, đề án thực hiện nghị quyết 28 của Bộ Chính trị.
Chặt chẽ, sát với tình hình thực tiễn.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã chủ trì phối hợp với các ban bộ ngành tham mưu đề xuất với Đảng.
Nhà nước ban hành nhiều văn bản lãnh đạo chỉ đạo về xây dựng khu vực phòng thủ.
Nhận thức trách nhiệm của toàn dân được nâng lên, phát huy sức mạnh tổng hợp, xây dựng khu vực phòng thủ.
Ngày càng vững chắc, chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang.
Khả năng phòng thủ của đất nước được tăng cường, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước.
Trên tinh thần nhiệm vụ, giải pháp được trình bày tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu một số nội dung.
Để các cấp, các ngành tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, kịp thời rút kinh nghiệm những nội dung còn hạn chế.
Đồng thời bổ sung những biện pháp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả trong triển khai thực hiện nghị quyết 28 của Bộ Chính trị khóa 10 thời gian tới.
Tại hội nghị, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho 16 tập thể.
Và quyết định của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng tặng bằng khen cho 19 tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện nhiệm vụ xây dựng khu vực phòng thủ tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương giai đoạn